Thưa quý vị, dân tộc Lự thuộc một trong những dân tộc thiểu số có dân số dưới 10.000 người sinh sống.
Chủ yếu ở Lai Châu. Đồng bào Lự có đời sống văn hóa phong phú, đa dạng và mang những nét đặc trưng riêng.
Trong những năm qua, cùng với việc quan tâm đầu tư sinh kế để giúp cho bà con vươn lên phát triển kinh tế.
Tỉnh Lai Châu còn quan tâm, chú trọng lồng ghép các chương trình, dự án hỗ trợ bà con lưu giữ.
Phát triển nghề truyền thống như là dệt thổ cẩm, đan lát.
Qua đó thì góp phần lưu giữ nghề truyền thống của đồng bào dân tộc Lự nơi đây, nơi ở cao nguyên Tây Bắc.
Trải qua bao thế hệ từ đời này sang đời khác, nhưng đồng bào dân tộc Lự ở Lai Châu.
Luôn biết giữ gìn, phát huy tốt nghề truyền thống đan lát của mình.
Thế hệ trước truyền cho thế hệ sau, luôn quan tâm nhắc nhở con cháu gìn giữ nghề truyền thống mà cha ông để lại.
Dân tộc Lự chúng tôi ấy, về truyền thống đan lát là nhiều cái loại đan lát.
Ví dụ hiện tại bây giờ thì cũng đang lát lu cửa này, đang lát giọ này.
Cái nghề này là hiện tại bây giờ chúng tôi vẫn lưu truyền, không thể cho mất được cái nghề đan lát này.
Đồng bào dân tộc Lự không chỉ cần cù lao động sáng tạo trong lao động, sản xuất.
Bà con còn luôn nêu cao tinh thần đoàn kết, gìn giữ các nét văn hóa, các nghề truyền thống của dân tộc mình.
Nổi bật đó là nghề dệt thổ cẩm và nghề đan lát.
Việc duy trì nghề đan lát không những mang lại cho đồng bào dân tộc Lự.
Những giá trị văn hóa tốt đẹp mà còn phục vụ đắc lực trong cuộc sống.
Mỗi sản phẩm đan lát của người Lự không chỉ đẹp mà còn tiện dụng và vẫn còn được sử dụng trong cuộc sống ngày nay.
Đối với nghề đan lát của đồng bào thì trên cơ sở là cơ bản là các cái cụ cao niên đã có tuổi.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đang thông qua các cái buổi sinh hoạt của thôn bản cũng như là các cái hội thi.
Thì chúng tôi cũng tuyên truyền quảng bá tới các cái lớp trẻ.
Cũng như là người dân giữ gìn những cái truyền dạy lại những cái nghề của đan lát này.
Với những nét độc đáo riêng có về văn hóa và nghề truyền thống của đồng bào dân tộc Lự nơi đây.
Đã tạo điểm nhấn trong phát triển du lịch cộng đồng tại địa phương.
Thu hút nhiều du khách trong nước và quốc tế đến tham quan.
Đồng thời góp phần làm đa dạng thêm sắc màu văn hóa của đồng bào dân tộc tỉnh Lai Châu.